Từ lâu, hát then, đàn tính đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu trong đời sống văn hóa của bà con dân tộc Tày Nùng ở Cao Bằng nói chung và ở huyện Trùng Khánh nói riêng.
Cùng với sự hỗ trợ của cấp ủy chính quyền và cơ quan chuyên môn, người dân nơi đây đang tích cực duy trì, gìn giữ và phát huy những làn điệu then truyền thống truyền lại cho thế hệ sau.
Đây là lớp học truyền dạy hát then đàn tính của xóm Lũng Niếc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Lớp học đi vào hoạt động từ tháng 5 năm 2018 nhưng đã có 20 thành viên thường xuyên sinh hoạt với đủ các lứa tuổi từ 19 đến 40 tuổi.
Lớp học sinh hoạt đều đặn 3 buổi một tuần. Ngoài ra, các thành viên tự thành lập các nhóm để tập luyện với nhau để nâng cao kỹ thuật.
Đa số các chị em đều có niềm đam mê với hát then đàn tính. Lớp học này được mở ra nhằm tạo điều kiện phát triển khả năng, kỹ năng, nâng cao trình độ hát then đàn tính.
qua đó thì góp phần bảo tồn phát huy giá trị
Góp phần bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa các dân tộc trên địa bàn huyện.
Tham gia lớp học, tôi được học về các kỹ năng rèn luyện đàn tính, hát then cổ và hát then mới. Từ đó, niềm đam mê hát then, đàn tính trong tôi ngày càng lớn hơn.
Tuy điều kiện sinh hoạt của lớp học còn gặp nhiều khó khăn về cơ sở vật chất, nhưng với niềm đam mê ca hát, mong muốn giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Mỗi người lại cố gắng khắc phục, tập luyện để truyền dạy cho nhau những điệu hát then hay, cách đánh đàn tính sao cho thật chuẩn, thật nhuẩn nhuyễn.
Trước mắt là sẽ phục vụ cho cái chương trình phát triển du lịch cộng đồng tại chỗ tại xóm Lũng Niếc mà hiện nay đang triển khai.
Tiếp theo là chúng tôi cũng sẽ nhân rộng cái mô hình này để.

Mang tính là vừa đồng thời là cũng bảo tồn phát huy các giá trị văn hóa của địa phương.
Những giai điệu của hát then, đàn tính đã in sâu vào mỗi người con dân tộc Tày, Nùng.
Họ lớn lên bằng những lời ru, xen lẫn trong đó là tiếng đàn tính và những câu hát then.
Những câu lạc bộ hát then đàn tính như thế này sẽ góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi người dân.
Đối với công tác bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân gian.